Nạn nhân là chị Sung Thị Xua, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Chim, xã Nhi Sơn.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 3 tháng 3 năm 2020, chị Xua một mình lên núi Pó Chính để làm công việc hàng ngày.
Đến tối không thấy chị Xua về nhà, gia đình nghĩ do trời mưa nên chị ở lại lán.
Khoảng 8 giờ ngày 4 tháng 3, em trai chị Xua lên lán thì phát hiện chị đã tử vong, nằm trên lán với nhiều vết thương trên cơ thể.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Thanh Hóa đã ngay lập tức nhận nhiệm vụ lên đường.
Vụ án xảy ra tại xã Nghi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, cách trung tâm thành phố Thanh Hóa khoảng hơn 200 km.
Mất hơn 4 tiếng đồng hồ để di chuyển từ trụ sở công an tỉnh lên đến công an huyện Mường Lát, sau đó đi bộ hơn 3 km đường rừng.
Việc tiếp cận hiện trường phải thực hiện càng sớm càng tốt để không làm ảnh hưởng đến vật chứng và dấu vết.
Tại hiện trường. Toàn bộ hiện trường nằm trên một quả đồi ở sườn bắc núi Pó Chính.
Theo phong tục của đồng bào Mông ở đây thì các gia đình thường nuôi nhốt trâu bò lợn ở trên núi.
Họ làm lán để hàng ngày lên chăn thả ra súc có chỗ nghỉ ngơi, tối mới về đến nhà.
Đây là khu vực hoang vu hẻo lánh, rất ít người qua lại.
Hiện trường chính là lán của gia đình chị Sung Thị Xua.
Lán này có diện tích khoảng 10 m hai với đầy đủ các dụng cụ sinh hoạt.
Hiện trường bên trong lán đã được lực lượng công an bảo vệ nguyên vẹn.
Công tác khám nghiệm pháp y, khám nghiệm hiện trường ngay lập tức được thực hiện.
Tại hiện trường, nạn nhân nằm trên nền lán và một số vật dụng khác trong lán có nhiều chất màu nâu đỏ.
Nghi là máu đã khô, có nhiều đồ đạc bị xáo trộn là dấu hiệu cho thấy trước đó đã có sự ẩu đả, vật lộn và giằng co lẫn nhau.
Nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương trên cơ thể tại các vùng đầu, ngực và bụng.
Các vết thương này bước đầu được nhận định do vật tày và vật sắc nhọn gây ra.
Bộ phận kỹ thuật hình sự đã hết sức cẩn thận, tỉ mỉ và thu thập tất cả các dấu vết.
Một số chi tiết quan trọng được ghi nhận tại hiện trường, đó là một gùi rau được xác nhận là gùi của nạn nhân.
Âu cơm đã ăn một phần, khuyên tai bị bung ra, một ấm nước bằng nhôm, một con dao quắm bằng cán gỗ dài 15,5 cm, lưỡi dài 32 cm.
Một chiếc khăn lau màu trắng.
Đặc biệt trong đó có một chiếc điếu cày tự chế làm bằng thân cây vầu, dài 67 phân còn rất mới.
Và một chiếc bát xứ màu trắng cao 5 cm, đường kính miệng bát là 10,3 cm.
Điếu cày này được xác định không phải là điếu cày của gia đình nạn nhân.
Đây là hai chi tiết đặc biệt quan trọng trong vụ án này.
Tuy nhiên, hiện trường vụ án là nơi vắng vẻ, hẻo lánh, nằm trên núi cao rất ít người qua lại.
Mặc dù đã giả soát rất kỹ xung quanh khu vực.
Nhưng các điều tra viên cũng không tìm được bất cứ nhân chứng, vật chứng nào tố cáo chân dung của kẻ thù ác.
Nhiều giả thiết được đặt ra.
Thứ nhất, có thể nạn nhân bị sát hại vì mục đích cướp tài sản.
Thứ hai, tại hiện trường xuất hiện chiếc điếu cày tự chế.
Nhiều khả năng đối tượng đã có thời gian ngồi lại lán hút thuốc để tiếp xúc với nạn nhân.
Sau đó xảy ra cự cãi.
Thứ ba là có thể có quen biết với nạn nhân từ trước.
Rồi có thể xảy ra mâu thuẫn từ trước do thủ.

Dựa theo các hướng điều tra như vậy.
Các trinh sát điều tra viên ngay lập tức nhập cuộc giả soát.
Tiến hành dựng lên các mối quan hệ của nạn nhân.
Nguồn tin từ gia đình cho biết.
Chị Sung Thị Xua sống với mẹ và em ở bản Chim, xã Nhi Sơn.
Chị là người khép kín, không có mâu thuẫn với ai.
Song song với việc xác định các mối quan hệ của nạn nhân.
Nhiều mũi trinh sát cũng được phân công nhiệm vụ.
Ra soát xác minh các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Tuy nhiên, đây lại là công việc vô cùng khó khăn.
Bởi xã Nhi Sơn là một địa bàn rất phức tạp.
Xã có đường biên giới giáp danh với huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phan Lào.
Từ xã Nhi Sơn có rất nhiều đường mòn lối mở sang bản Cẩm Nàng.
Là một bản trọng điểm về ma túy của huyện Viên Say.
Đây là địa điểm nóng về tình trạng buôn bán ma túy.
Tập trung rất nhiều đối tượng nghiện.
Với tính chất phức tạp như vậy.
Đủ thấy được trước mắt các cán bộ tham gia chuyên án.
Là cả một thử thách đầy chông gai.
Nơi đây, gần 100 người sinh sống trên địa bàn là dân tộc Mông.
Không biết nói tiếng Kinh.
Các trinh sát không dễ dàng thu thập thông tin.
Bởi người Mông có tâm lý sống khép kín trong cộng đồng.
Và ngại liên quan đến pháp luật.
Họ rất dè dặt khi tiếp cận với cơ quan điều tra.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cùng với đó là phân công nhiệm vụ cho các cán bộ trinh sát.
Và nhiều kinh nghiệm.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất để điều tra làm rõ vụ án.
Xác định ở địa bàn xã Nhi Sơn.
Muốn đấu tranh thành công chuyên án.
Phải phối hợp với nhiều lực lượng chức năng trên địa phương.
Và cả với lực lượng chức năng nước bạn Lào.
Cùng với đó là phải phát động tinh thần tố giác tội phạm.
Trong quần chúng nhân dân.
Mở rộng diện ra soát ở các địa bàn lân cận.
Vẫn theo hướng giả thiết ban đầu.
Là đoạt mạng người, cướp tài sản.
Và giết người do mâu thuẫn thủ tức cá nhân.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các trinh sát đồng loạt ra quân.
Chia thành nhiều hướng khác nhau để thu thập thông tin.
Một mũi sang phối hợp với công an huyện Viên Say.
Tỉnh Hủa Phăn Lào và các đồn trạm biên phòng của Lào.
Một mũi phối hợp với công an đồn biên phòng Pù Nhi.
Và công an huyện Mường Lát, công an các xã giáp biên.
Sau nhiều ngày, các chiến sĩ đã thu thập được.
Một thông tin vô cùng quý giá.
Đó là ngày nạn nhân bị sát hại.
Một người dân trong bản đã vô tình nhìn thấy.
Một người đàn ông xuất hiện gần hiện trường vụ án.
Một câu hỏi được đặt ra là giữa một nơi hoang vu hẻo lánh như vậy.
Sự xuất hiện của người đàn ông này là sự trùng khớp ngẫu nhiên.
Hay có sự liên quan tới vụ án sát hại chị Sùng Thị Xua.
Ban chuyên án lập tức xác minh thông tin về người đàn ông này.
Đây cũng có thể là một trong những tia sáng đầu tiên trong chuyên án.
Danh tính của đối tượng nhanh chóng được xác định.
Đó là Sung Văn Chứ, sinh năm 1979.
Là đối tượng nghiện trên địa bàn của bản Chim.
Chứ sống bằng nghề nhặt củi khô trong rừng.
Đem về bán cho những người trồng phong lan.
Đối tượng này thường xuyên vắng mặt tại địa phương.
Chuyên sống ở bản Cầm Nàng của Lào.
Ngay sau vụ án xảy ra, Chứ đã vắng mặt tại địa phương.
Không rõ là đi đâu.
Theo nhận định của các trinh sát.
Đối tượng Chứ nhiều khả năng đang có mặt tại bản.
Cẩm Nàng của Lào.
Trinh sát tiếp tục phối hợp với công an nước bạn.
Để thu thập thông tin về đối tượng.
Sau một ngày, Công an tỉnh Thanh Hóa nhận được thông tin.
Từ nước bạn Lào.
Chứ có mang một con dao đi bán.
Mọi nghi vấn lúc này đang đổ dồn về Chứ.
Con dao là vật bất ly thân của đồng bào người Mông.
Tại sao Chứ lại mang đi bán con dao?
Sau khi chị Xua tử vong.
Các chiến sĩ đã tìm con dao để mang về giám định.
Hàng loạt các nghi vấn đặt ra.
Cho các chiến sĩ.
Ngay lập tức, phòng kỹ thuật hình sự.
Thu thập mẫu máu có trên con dao của Chứ.
Để thực hiện công tác giám định.
Mẫu máu trên con dao.
Có phải là máu của nạn nhân hay không.
Ban chuyên án đã triệu tập ngay Chứ.
Nếu Chứ là hung thủ.
Thì chỉ cần chậm trễ.
Sẽ có rất nhiều cơ hội để tẩu thoát.
Khi đấu tranh với Chứ.
Đối tượng này chỉ cười khẩy không nhận tội.
Đấu tranh với Chứ.
Các điều tra viên phải làm rõ các điểm nghi vấn.
Đó là ngày 3 tháng 3.
Chứ đã đi đâu, làm gì.
Tại sao lại có mặt xảy ra gần hiện trường vụ án?
Trong suốt 2 ngày làm việc với Chứ.
Các điều tra viên không bỏ sót.
Bất kỳ chi tiết nghi vấn nào.
Quyết tâm không bỏ lọt tội phạm.
Nhưng cũng phải rất cẩn thận.
Chắc chắn trong mọi nhận định được đưa ra.
Về mặt thời gian.
Chứ khai trong ngày 3 tháng 3.
Có đi vào trong rừng sử dụng ma túy.
Sau đó đi dọc ven bờ suối.
Tìm củi khô để đem về bán.
Cho những người trồng phong lan.
Buổi trưa, Chứ đã về nhà bố mẹ đẻ.
Để nấu mì tôm ăn.
Lời khai của Chứ lập tức được xác minh.
Quả đúng là ngày 3 tháng 3.
Chứ có về nhà bố mẹ đẻ.
Nhiều xác nhận có thể làm chứng.
Về sự có mặt của Chứ ở thời điểm này.
Một yếu tố nghi ngờ về Chứ đã được làm rõ.
Nhưng để khẳng định.
Chứ có liên quan đến vụ án hay không?
Thì nhiều nghi vấn cần được làm rõ.
Đặc biệt trong đó là.
Chi tiết con dao.
Tại sao Chứ lại vội vàng?
Ngay khi vụ án xảy ra.
Máu trên con dao có phải là.
Máu của nạn nhân hay không.
Nếu là máu của nạn nhân.
Thì đây là một trong những vật chứng.
Quan trọng để xác định.
Chứ có liên quan trực tiếp đến vụ án.
Lúc này, thời gian chờ đợi kết quả.
Từ máu của con dao là vô cùng hồi hộp.
Trong khi chờ đợi.
Thì một kết quả bất ngờ từ phòng kỹ thuật hình sự cho biết.
Máu trên con dao.
Không phải máu của đối tượng khả nghi là Chứ.
Nếu không phải Sung Văn Chứ.
Thì ai là đối tượng?
Giữa địa bàn đồi núi hoang vu hẻo lánh.
Ít người qua lại.
Với hàng trăm đối tượng nghiện.
Đường mòn lối mở xuyên từ bên này.
Sang bên kia biên giới.
Để tìm đáp án cho bài toán này.
Không hề dễ dàng.
Các chiến sĩ trong ban chuyên án.
Quay trở lại vạch xuất phát ban đầu.
Phân tích nhận định từ những manh mối ban đầu.
Dấu vết thu thập được tại hiện trường.
Trong đó, đặc biệt chú ý đến.
Chiếc điếu cày tại lán của nạn nhân.
Đây là loại điếu cày tự chế theo.
Thức của người đi rừng.
Được làm từ thân cây vầu tươi.
Chưa có vết ố vàng.
Một cái bát nước đang uống dở.
Chứng tỏ đối tượng đã có thời gian.
Ngồi ở trong lán để hút thuốc.
Như vậy, khả năng đối tượng là người quen biết.
Với nạn nhân.
Thứ hai, đây là hiện trường hoang vu vắng vẻ.
Rất ít người qua lại.
Đặc biệt nếu là người lạ thì không thể.
Đi đến khu vực này.
Đối tượng thông thạo địa bàn như vậy.
Chắc chắn phải là người trong vùng.
Kết hợp với phân tích trên.
Đối tượng là người trong vùng.
Nhiều khả năng quen biết với nạn nhân.
Để gây nên án mạng, chắc chắn phải có.
Mâu thuẫn thủ tức từ trước.
Ban chuyên án tập trung vào hướng điều tra.
Sát hại người do thủ tức mâu thuẫn cá nhân.
Các trinh sát điều tra viên.
Lại không quản ngại ngày đêm.
Ra soát tất cả các đối tượng hiểm nghi.
Đồng thời để tìm manh mối.
Khoanh vùng, đồng thời tiếp tục.
Dựng lại toàn bộ mối quan hệ trong cuộc sống.
Của nạn nhân, dù là những chi tiết.
Nhỏ nhất. Đến ngày thứ 10.
Một tia hy vọng lại lé lên.
Một thông tin của nạn nhân đáng chú ý.
Chị Xua là người hiền lành.
Nhưng có đặc điểm là rất nóng tính.
Và hay mất kiểm soát.
Thi thoảng chị cũng có hay xích mích.
Nhỏ với hàng xóm về việc mất.
Con gà con vịt.
Trong số những người mâu thuẫn với chị Xua.
Sau khi thực hiện phương pháp loại trừ.
Cái tên nghi vấn nổi lên là.
Người hàng xóm Sung Văn Cợ.
Hai bên từng xảy ra va chạm.
Cãi vã nhau. Cợ vốn.
Là đối tượng nghiện ma túy, sống khép.
Kín, ít giao tiếp với mọi.
Người xung quanh. Tuy nhiên.
Khu vực hiện trường không phải là nơi.
Hắn thường hay lui tới. Vì vậy.
Cái tên Sung Văn Cợ được đưa ra.
Nhưng chưa làm thỏa mãn câu hỏi.
Của các điều tra viên. Các điều tra viên.
Trinh sát lại tập trung hóa trang.
Mật phục để theo dõi mọi.
Di biến động của đối tượng Sùng Văn Cợ.
Hôm chị Xua tử vong, cợ chỉ dám.
Đứng ngoài mà không dám vào trong.
Hay cợn rất ít khi đi sám hối.
Nhưng sau cái chết của chị Xua.
Cợ lại thường xuyên đi sám hối.
Ở nơi đồng bào hay lui tới.
Đặc biệt, hắn có biểu hiện.
Sợ hãi hay lấm lét nhìn.
Xung quanh và thường bí mật theo dõi.
Hoạt động của lực lượng công an.
Mọi nghi vấn và chứng cứ về.
Cử chỉ bất thường của cợ dày lên.
Cợ là người ít nói, ít.
Quan hệ xã hội, chỉ hay tâm sự với.
Vợ, hàng ngày chỉ lên rừng.
Bẫy chim, bẫy thú.
Tuy nhiên, sau cái chết của chị Xua.
Cợ ở nhà và không lên rừng nữa.
Hoặc đi nhưng không đều như trước.
Cợ tuy ít nói nhưng.
Cũng rất nóng tính, cục tính.
Khó kiềm chế hành vi của mình.
Hai con người có tính chất.
Nóng nảy như chị Sung Thị Xua.
Và Sung Văn Cợ nếu gặp nhau.
Mà có mâu thuẫn từ trước thì chỉ.
Cần một va chạm nhỏ là có thể bộc phát.
Liệu có thể nào?
Bùng phát thành ngọn lửa chết người.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, các.
Trinh sát tiếp cận cợ và đề phòng.
Trường hợp Cợ nảy sinh ý định lẩn trốn.
Trong một tuần.
Các trinh sát ghi nhận.
Cợ có tật giật mình, lo lắng.
Bồn chồn và bất an.
Ngay lập tức những biện pháp trinh sát.
Sâu hơn để tiếp cận đối tượng.
Trong quá trình tiếp cận.
Các điều tra viên đã bí mật lấy.
Mẫu tế bào của cợ đưa về xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy.
ADN của cợ trùng khớp.
Về ADN trên chiếc điếu cày.
Thu được tại hiện trường.
Dường như những nghi vấn được tháo gỡ.
Ban chuyên án đã đẩy nhanh tốc độ.
Phá án trong trường hợp đối tượng nghi vấn.
Chạy trốn sang Lào.
Đồng bào người Mông.
Trong khu vực bản Chim còn nặng tư tưởng.
Tự giải quyết mâu thuẫn.
Không muốn có sự tham gia của chính quyền.
Để tránh những tình huống phức tạp.
Có thể xảy ra như anh em, họ hàng của cợ.
Có thể đến bênh vực, giải cứu hắn.
Ban chuyên án đã lên kế hoạch khác.
Bắt cợ ở địa điểm khác.
Ít có khả năng chống trả.
Tại cơ quan điều tra.
Cợ luôn khẳng định mình không gặp chị Xua.
Và không nhận tội.
Sau đó các điều tra viên cho gặp vợ cợ.
Và bằng biện pháp tâm lý.
Cợ đã nhận tội đã sát hại chị Xua.
Cợ khai, vào chiều ngày 3 tháng 3.
Hắn đi lên núi Pó Chính.
Để đặt bẫy thú.
Khi trời đổ mưa, cậu vào lán.
Của gia đình chị Sung Thị Xua trú mưa.
Và hút thuốc lào.
Tại đây, vì chị Xua thường xuyên.
Bị mất vật nuôi như lợn, gà.
Thả trên rẫy nên giữa hai người.
Đã xảy ra cự cãi, xô xát.
Khiến chị Xua tử vong.
Gây án xong, Sung Văn Cợ gỡ bẫy thú.
Mang về nhà, coi như không có chuyện gì xảy ra.
Sau khi gây án.
Dù lo sợ nhưng cợ vẫn.
Tự tin khi gây án có một mình.
Giữa nơi rừng núi không ai biết đến.
Nên lẩn trốn.
Vụ án kết thúc, hung thủ đã phải.
Trả giá cho sự độc ác của mình.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong đời sống.
Mà đã nhẫn tâm sát hại.
Người hàng xóm của mình.
Đây là bài học cho những kẻ cố tình.
Coi thường pháp luật, coi thường mạng sống.
Của người khác.